Do đốt nương để bắt dúi, ba bố con trong một gia đình trú tại bản Hủy Quang, xã Ba Tần, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên đã bị chết cháy.
Theo đó, vào ngày 1 tháng 5 nhận được tin báo của ông Hạng A Sang, trưởng bản Hủy Quang về việc ba bố con mất tích từ ngày 29 tháng 4.
Công an xã Ba Tần đã phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương huy động toàn bộ lực lượng và người dân trong bản để tham gia tìm kiếm.
Quá trình tìm kiếm, người dân đã phát hiện ba thi thể bị chết cháy tại khu vực giáp danh bản Ta Hăm và Huổi Quang.
Qua điều tra tại hiện trường, bước đầu lực lượng chức năng xác định nguyên nhân ban đầu dẫn đến tử vong của ba bố con là do chết cháy.
Có thể khi lên đến khu vực đồi để tìm rúi, ba bố con nạn nhân đã sử dụng lửa đốt để bắt rúi trong khe núi.
Do thời tiết nắng nóng, đồng thời đây là khu vực có nhiều cây lau sậy đã khô nên khi đốt lửa lan rộng, ba bố con đã không kịp chạy thoát dẫn đến tử vong.